Các đối tượng tổ chức đánh bạc thường chọn những địa điểm vắng vẻ, vùng rừng núi và được canh gác thường xuyên.
Gây không ít khó khăn cho lực lượng công an.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã triệt xóa ổ nhóm chuyên đánh bạc lưu động.
Trong các khu vực rừng núi thuộc huyện Tam Đảo, Bình Xuyên và thị xã Phúc Yên.
Đây là 12 đối tượng mà công an tỉnh Vĩnh Phúc vừa bắt quả tang khi các đối tượng đang đánh bạc.
Dưới hình thức chơi sóc đĩa tại khu rừng thuộc xã Minh Quang, huyện Tam Đảo.
Tăng vật thu giữ trên 20 triệu đồng và các phương tiện dùng để đánh bạc.
Qua đấu tranh, ổ nhóm đánh bạc do Trương Văn Bảy, chú ở xã Trung Mỹ, huyện Bình Xuyên.
Cùng một số đối tượng khác chuyên tổ chức đánh bạc lưu động tại các khu vực rừng núi.
Thu hút các đối tượng ở nhiều tỉnh tham gia như thành phố Hà Nội, Hải Dương, Bắc Giang và Hà Nam.
Được bố trí người canh gác nhiều vòng nghiêm ngặt.